Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Hà Giang vừa phối hợp với Công an tỉnh Lào Cai và các đơn vị nghiệp vụ.
Triệt phá đường dây vận chuyển, mua bán trái phép chân ma túy liên tỉnh với số lượng lớn.
Vào lúc 14 h ngày 18 tháng 1, tại khu vực thôn Cầu Thủy, thị trấn Việt Quang, huyện Bắc Quang.
Các đơn vị đã tiến hành bắt quả tang đối tượng Tráng Xeo Sình, sinh năm 1991, quê quán thị trấn Cóc Pài, huyện Xín Mần.
Hiện đang thường trú tại xã Xuân Hòa, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai, khi đối tượng đang vận chuyển trái phép chân ma túy đi tiêu thụ.
Tăng vật thu giữ trên người của Sình gồm một bánh dạng khối hình chữ nhật và ba gói ni lông có chứa các viên nén.
Bước đầu Sình khai nhận số tăng vật trên là một bánh heroin, khối lượng là 351,5 gram và 18 viên ma túy tổng hợp.
Khối lượng là gần 1,68 kg, đang trên đường đi vận chuyển tiêu thụ.
Ngoài ra, cơ quan công an đang tạm giữ một đối tượng khác có liên quan đến đường dây này.
Vụ án đang tiếp tục được mở rộng điều tra.